Việt Nam chúng ta hiện nay là một cái thị trường nhập rượu giả, rượu Tây giả rất phổ biến.
Có những cái nhà chuyên buôn bán rượu Tây từ nước ngoài vào nói là 70-80% là rượu giả. Rượu Tây ấy.
Thế thì chúng ta nên thiết kế cái điều nào ở đây để thấy rằng tới đây chúng ta khi cái luật này có hiệu lực.
Thì Việt Nam chúng ta uống rượu Tây là toàn là rượu chuẩn đi.
Chứ nếu không thì là vẫn không đảm bảo về cái chất lượng và cái không đảm bảo về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục họp cho ý kiến lần hai đối với dự án luật thư viện.
Và cho ý kiến đối với báo cáo của Chính phủ về việc thực hành tiết kiệm chống lãng phí năm 2015.
Văn phòng Chính phủ vừa đề nghị các bộ ngành địa phương thí điểm không gửi và nhận văn bản giấy.
Với 21 loại văn bản điện tử đã dùng chữ ký số.
Theo đó, trừ văn bản mật, những văn bản khác được gửi và nhận trên trục liên thông văn bản quốc gia.
Gồm nghị định, quyết định, thông tư.
Giấy mời, công văn, công điện.
Thời gian thí điểm từ nay đến giữa tháng 5 năm 2019.
Cùng thời gian này, lãnh đạo các đơn vị được yêu cầu hoàn thiện hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Để quản lý văn bản điện tử.
Sau đó, nội bộ các cơ quan hành chính sẽ dùng văn bản điện tử thay văn bản giấy.
Kết quả thí điểm sẽ được tổng hợp báo cáo Thủ tướng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết sẽ tổ chức đoàn kiểm tra khảo sát thực tế.
Tại các cơ quan, đơn vị địa phương để phát hiện những vi phạm và kịp thời khắc phục.
Các hạn chế, thiếu sót trong công tác cải cách hành chính, phục vụ người dân, tổ chức và doanh nghiệp.
Đoàn kiểm tra khảo sát sẽ do Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh Trần Vĩnh Tuyến làm trưởng đoàn.
Đợt kiểm tra kéo dài từ tháng 4 đến hết tháng 10 năm 2019.
Trong đó thành phố sẽ kiểm tra định kỳ một số nội dung trong kế hoạch thực hiện.
chương trình cải cách hành chính của thành phố giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Vai trò trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác chỉ đạo điều hành.
Và triển khai thực hiện kế hoạch công tác cải cách hành chính của thành phố.
Tại cơ quan đơn vị địa phương.
Công tác triển khai thực hiện nghị quyết số 54 của Quốc hội.
Về việc thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển tp hcm.
Đặc biệt sẽ kiểm tra đột xuất tại bộ phận tiếp nhận và trả kết quả của cơ quan đơn vị địa phương.
Vừa qua, Sở Công Thương tỉnh Hà Nam đã tổ chức lễ khai trương.
Sàn giao dịch thương mại điện tử tỉnh Hà Nam.
Theo đó, sàn giao dịch thương mại điện tử tỉnh Hà Nam.
Có tên miền hoạt động là www.santhuongmaihanam.com.vn.
Hoàn thành đưa vào sử dụng bao gồm các thông tin ban đầu của doanh nghiệp.
Thông tin sản phẩm, hình ảnh và tính năng sản phẩm.
Việc đưa sàn giao dịch thương mại điện tử Hà Nam vào hoạt động.
Sẽ tạo dựng một môi trường kinh doanh trực tuyến lành mạnh, thuận lợi.
Giúp cho doanh nghiệp sản xuất kinh doanh được tốt hơn.
Và từng bước đưa hoạt động thương mại điện tử của tỉnh.
Hội nhập với thương mại điện tử trong nước và quốc tế.
Đây là xu hướng phát triển của nền kinh tế gắn với sự phát triển công nghệ thông tin.
Việc bán hàng theo mô hình thương mại điện tử đã khuyến khích khách hàng.
Tiến hành hoạt động mua bán theo phương thức mua bán trực tuyến.
Thay vì phương thức mua bán truyền thống.
Đồng thời tạo sự kết nối giữa doanh nghiệp sản xuất, nhà phân phối và người tiêu dùng.
Thưa quý vị, từ ngày mùng 1 tháng 4, các doanh nghiệp có thể nhanh chóng nộp thuế.
Phí, tiền nộp phạt cho các cơ quan hải quan theo hình thức thanh toán chuyển khoản.
Hoặc nộp tiền mặt tại ngân hàng. Điều này nhằm tiết kiệm thời gian và minh bạch.
Trong quá trình giao dịch. Tuy nhiên, sau một thời gian triển khai.
Đã có những vướng mắc nảy sinh về phí hải quan điện tử.
Anh Trịnh Xuân Cấp thường xuyên phải thay mặt công ty thực hiện nộp các khoản phí.
Tại Chi cục Hải quan Hà Nội. Anh cho biết, ngoài những thuận lợi.
Quy trình mới gây ra bất cập cho doanh nghiệp ở chỗ lệ phí hải quan đang áp dụng.
Đồng một tờ khai, không được phép nộp gộp. Như vậy, nếu một tháng doanh nghiệp.
Phát sinh tiền phí sẽ phải nộp nhiều tờ khai, phải trả chi phí nhiều lần.

Doanh nghiệp nộp cái lệ phí đấy theo tháng. Ý là tất cả các tờ khai phát sinh trong tháng đấy.
Và chỉ là một cái ủy nhiệm chi thôi, gửi qua ngân hàng để họ nhập theo cái danh sách đấy.
Cơ quan hải quan sẽ nhìn thấy là doanh nghiệp đã hoàn thành cái lệ phí hải quan.
Cũng gặp phải vấn đề như anh Cấp, chị Minh Nguyệt nhận thấy nếu phải lập nhiều tờ khai.
Với những khoản lệ phí rất nhỏ, không chỉ mất thời gian, tốn kém.
Mà còn dễ nhầm lẫn, bỏ sót trong quá trình giao dịch.
Nếu như mà mình mở ra làm hai cái thì nó cũng sẽ tức là mất thời gian hơn.
Và nó sẽ có cái tốn chi phí hơn.
Bởi vì là cũng phải công người làm này rồi lại phải giấy tờ này.
Thế rồi ngay cả bản thân ra ngân hàng người ta cũng phải hạch toán là hai cái giấy tờ chẳng hạn.
Thế nhiều khi là hai cái giấy tờ mà nó có thể sót thì nó dẫn đến là lại bị sót chẳng hạn.
Nên là làm sao mà có cái phương pháp nào mà trên cái tờ khai đó thể hiện được tất cả.
Những cái chi phí mà mình cần phải bù cho tờ khai đó thì tốt hơn.
Trước băn khoăn của doanh nghiệp, đại diện Tổng cục Hải quan cho biết.
Việc thu phí theo đúng thông lệ quốc tế và sẵn sàng tạo thuận lợi cho doanh nghiệp nộp các khoản trong thời gian phù hợp.
Cái lệ phí đăng ký tờ khai này thì giống thông lệ ở quốc tế rất nhiều nước thu.
Và khi thu cái này thì chúng tôi sử dụng để phục vụ doanh nghiệp.
Ngày này anh mở 5 tờ khai, ngày hôm sau anh mở 7 tờ khai, hôm sau anh mở 50 tờ khai.
Thì anh cộng lại sau 10 ngày anh nộp cũng được, mà sau một tháng anh nộp cũng được.
Chúng tôi có hệ thống theo dõi rất là chặt chẽ.
Giao dịch hải quan điện tử đã tạo được nhiều thuận lợi cho doanh nghiệp thực hiện thủ tục hành chính.
Với những quy định mới, Tổng cục Hải quan cần tích cực tuyên truyền, hướng dẫn doanh nghiệp thực hiện.
Đảm bảo quy trình giao dịch thông suốt, giảm phiền hà, giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Thưa quý vị, có nên đưa hơn 5 triệu hộ kinh doanh vào luật doanh nghiệp hay không?
Đây là vấn đề đang thu hút được sự quan tâm của các hộ kinh doanh và các chuyên gia kinh tế trong những ngày qua.
Bởi lẽ, các hộ kinh doanh đơn lẻ với số vốn ít.
Nếu chuyển thành doanh nghiệp sẽ phải gánh thêm rất nhiều thủ tục, mức chi phí tuân thủ chính thức phải trả cho một năm là 183 triệu đồng.
Vậy đề xuất mới này trong dự thảo luật doanh nghiệp sửa đổi của Bộ Kế hoạch và Đầu tư có thực sự phù hợp hay không?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Gia đình anh Vinh ở xã Phú Nghĩa, huyện Chương Mỹ, Hà Nội đã kinh doanh mây che đan truyền thống hơn 20 năm nay.
Ban đầu anh thành lập doanh nghiệp nhưng gặp nhiều rủi ro trong quá trình kinh doanh.
Nên hiện tại, gia đình anh nuôi 9 nhân công và kinh doanh theo hình thức hộ gia đình. Thì tôi mới phát triển được 2-3 năm nay. Thì tôi vẫn đang muốn phát triển nữa mà phát triển to hơn để cho mang việc lại cho bà con. Thế nhưng bây giờ có mỗi cái là tôi đang rất là thèm vốn thì mong nhà nước và bên ngân hàng.
Thiếu vốn nên gia đình anh chỉ có thể sản xuất quy mô nhỏ.
Sổ sách thu chi cũng rất.
Đơn giản, muốn mở rộng quy mô nhưng không thể vay vốn chính là khó khăn lớn nhất.
Mà gia đình anh cũng như nhiều hộ kinh doanh khác gặp phải.
Về tín dụng làm thế nào để người ta yên tâm, chứ không thì bây giờ là khi mà cho vay thì khi tiếp cận đối với các hộ cá nhân kinh doanh thì người ta không tin tưởng. Vậy thì những cái hình thức nào nó lại tín chấp hoặc là bảo lãnh hoặc thế nào đó để đảm bảo cho các cái hộ cá nhân kinh doanh cũng hộ có thể tiếp cận được. Với mô hình kinh doanh quy mô nhỏ như nhà anh Vinh.
Nhiều năm nay làm ăn chủ yếu bằng kinh nghiệm.
Nếu phát triển thành doanh nghiệp sẽ phải thành lập cả hệ thống quản trị.
Kế toán phù hợp với quy mô lớn với số nhân công hàng chục hàng trăm người.
Trong khi đó, hộ kinh doanh không có tư cách pháp nhân.
Nên việc đưa hộ kinh doanh vào luật doanh nghiệp sẽ gây khó cho nhóm đối tượng này.
Bởi vì luật doanh nghiệp chủ yếu được thực hiện bởi mục đích quản trị tốt.
Nhưng cá nhân kinh doanh thì quan trọng hơn là nâng cao tư duy của mình.
Đầu óc của mình, kinh nghiệm của mình để đi vào sản xuất kinh doanh nó hiệu quả hơn.
Cho nên nên phải có một cái lớp đào tạo hay là một cái khóa học gì đó.
Hay là một cách phương pháp gì đó để nâng cao cái tư duy chiến lược kinh doanh của họ.
Không nhất thiết phải tất cả 5 triệu hộ kinh doanh cá thể này phải trở thành công ty hoặc doanh nghiệp.
Mà có thể rất là nhiều những cái hộ kinh doanh cá thể này được trao một định vị pháp lý đó là cá nhân kinh doanh.
Và có cái mã số thuế thu nhập cá nhân kinh doanh với lại bên Tổng cục Thuế.
Thế như vậy điều đó nó sẽ giúp cho rất nhiều những cái hộ kinh doanh cá thể.
Này chuyển đổi và nâng cao cái tính chính thức của mình.
Trở thành doanh nghiệp hay không là lựa chọn của hộ kinh doanh tùy theo quy mô và năng lực của họ.
Muốn khuyến khích thì phải cho họ thấy những lợi ích mà hành lang pháp lý cũng như cơ chế ưu đãi của nhà nước.
Dành riêng cho khu vực này, tạo điều kiện thuận lợi chứ không phải tạo ra gánh nặng hay thách thức.
Như thế sẽ làm triệt tiêu sự nỗ lực của hàng triệu hộ kinh doanh trên cả nước đang vất vả mưu sinh hàng ngày.
Tiếp theo chương trình, khoảng 2 giờ sáng nay đã xảy ra cháy lớn ở Trung Văn khiến 8 người thiệt mạng và mất tích.
Hậu phương thời chiến và những câu chuyện đi cùng lịch sử.
Thưa quý vị, vào khoảng 2 giờ 15 phút sáng nay ngày 12 tháng 4, tại ngõ 1 Đại Linh, phường Trung Văn.
Quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã xảy ra vụ hỏa hoạn.
Làm cháy 4 nhà xưởng trong khu vực, khiến cho 8 người thiệt mạng và mất tích.
Ngay sau khi xảy ra hỏa hoạn, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động hàng chục xe chữa cháy.
Chuyên dụng đến hiện trường chữa cháy, nhưng phải 4 tiếng sau vụ hỏa hoạn mới được dập tắt hoàn toàn.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định có 8 nạn nhân bị thiệt mạng trong vụ cháy.
Tất cả các nạn nhân đều tử vong trong khu vực xưởng sản xuất thùng nhựa đựng rác của công ty môi trường.
Phía trong hiện trường, toàn bộ đồ đạc trong bốn nhà xưởng bị thiêu rụi.
Hầu hết các xưởng được dựng bằng tấm tôn nên khi cháy nhiều tấm tôn bị bung sập.
Lực lượng chức năng vẫn đang dọn dẹp đồ đạc bị cháy trong xưởng đưa ra bên ngoài.
Hàng chục y tá đang túc trực phía trước các xưởng để đưa thi thể các nạn nhân ra ngoài.
Nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được điều tra làm rõ. Thưa quý vị và các bạn, khu vực kho xưởng bị cháy nằm sâu trong khu dân cư hàng trăm mét. Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Đức Chung và Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Văn Sửu đã có mặt tại hiện trường.
Theo báo cáo của 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, năm 2018.
Toàn quốc đã xảy ra trên 7.000 vụ tai nạn lao động, làm cho 7.259 người bị nạn.
Đây là thống kê được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đưa ra trong tháng hành động an toàn vệ sinh lao động năm 2019.
Trong gần 7.300 người bị nạn, có 622 người chết.
Số vụ tai nạn lao động gây chết người là 578 vụ.
Nạn nhân là lao động nữ.
Gần 2.500 người.
Những địa phương có nhiều người chết vì tai nạn lao động trong khu vực có quan hệ lao động như.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Hà Nội, Bình Dương, Quảng Ninh, Hải Dương, Long An, Thái Nguyên, Thái Bình, Bắc Ninh.
Tuy nhiên, so sánh tình hình tai nạn lao động năm 2018 đã giảm 8,5% số vụ so với năm 2017.
Giảm 10,8% số vụ tai nạn lao động có người chết và giảm 6,6% người chết. Năm 2018.
năm hai nghìn mười tám vẫn còn xảy ra mười bảy vụ tai nạn lao động nghiêm trọng
làm chết từ hai người trở lên và nhiều người bị thương.
Ngoài một số vụ đang trong quá trình điều tra, chưa có hình thức xử lý.
Thì có 15 vụ đề nghị khởi tố, trong đó có 3 vụ đã có quyết định của cơ quan cảnh sát điều tra.
tai nạn trong lĩnh vực đặc thù mới có báo cáo của bộ quốc phòng năm hai nghìn mười tám có sáu mươi hai vụ tai nạn lao động
Mười tám có 62 vụ tai nạn lao động. Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bình Phước, hiện tỉnh này có 5 dự án BOT.
Trong đó có 4 dự án đầu tư nâng cấp mở rộng trên các tuyến đường do địa phương quản lý.
Có chiều dài 128 km.
Với 6 trạm thu và một dự án bot quốc lộ 14 do Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Theo hình thức BOT, khiến cho Hiệp hội Vận tải tại địa phương này lo ngại phải gánh thêm chi phí.
Khi số trạm thu phí sẽ tăng lên từ 7 lên 9 trạm.
Theo tính toán của các doanh nghiệp, trung bình mỗi sản phẩm sản xuất ở Bình Phước.
Từ đầu vào đầu ra, phải chịu hàng chục lần chi phí khi đi từ Bình Phước qua Bình Dương.
Đến thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại.
Cụ thể, khi doanh nghiệp nhập hàng về phải qua 6 trạm thu phí.
Nếu tính cả chiều đi và chiều về phải chịu mất phí tới 12 lần.
Tiếp đó, hàng sản xuất xong và trở đi tiêu thụ lại chịu thêm 12 lần phí qua trạm.
Tổng cộng phải chịu 24 lần đóng phí.
Việc phải qua nhiều trạm thu phí và khoảng cách giữa các trạm gần nhau.
Đã khiến cho các doanh nghiệp vận tải và người dân không khỏi bức xúc.
Mỗi xe chúng tôi đó của hoạt động một ngày á, nói có cái tỉnh Bình Phước này không là một ngày là đi về 150.
Nếu mà xe khách 29 chỗ là 150.
Rưỡi mà một tháng là tới 450 rồi.
Đúng không? Mà 450 nhân một năm lên bao nhiêu?
Mà chỉ nói mới tuyến đường Bình Phước này thôi.
Chứ chưa nói từ Bình Phước xuống Sài Gòn.
Quốc lộ 51 đường người ta rất đẹp.
Quốc lộ 51 đi từ ngã ba Vũng Tàu đi về tới thành phố Vũng Tàu.
Đường rất đẹp.
Nhưng khi anh mua cái trạm ở Long Thành.
ở trạm long thành
Long Phước, cầm cái vé đó đi về tới Bà Rịa.
Vẫn xài được.
Chỉ cần mua một lần tiền thôi nhưng mà chạy được suốt trạm.
Đó mới là cái hợp lý.
Mà cái giá vé thì cũng chỉ có 20 ngàn thôi.
Trong khi đó ở đây cái giá vé ở đây nó bất hợp lý.
Có trạm thì thu 20 ngàn.
Có trạm thì 25 ngàn.
Có trạm thì 40 ngàn, như cái trạm Phước Hòa thì 40 ngàn.
Nó mà nó dày đặc như vậy tôi thấy nó không hợp lý.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước cho biết.
Tỉnh cũng đang tính toán một số giải pháp.
Như tới đây không chấp thuận việc tăng giá ở các trạm thu phí.
Đồng thời xem xét giảm giá phí theo quy định.
Cho người dân sống trong khu vực lân cận.
Hiện trên địa bàn tỉnh Bình Phước đang có 7 trạm thu phí.
Và khi dự án đường bot Đồng Phú Bình Dương hoàn thành.
Và đưa vào sử dụng vào năm 2020 sẽ tăng lên 9 trạm.
Nhiều ý kiến cho rằng.
Việc có quá nhiều trạm thu phí bot trên địa bàn.
Đã làm gia tăng gánh nặng chi phí cho các doanh nghiệp.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân khiến nhiều doanh nghiệp cân nhắc.
Khi chọn đầu tư ở Bình Phước.
Ngày 11 tháng 4, lực lượng công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển hơn 22 kg nội tạng.
Phụ phẩm động vật đang được vận chuyển đi tiêu thụ.
Tại các xã vùng sâu vùng xa của huyện.
Ngày 11 tháng 4, lực lượng chức năng đã phát hiện một đối tượng.
điều khiển xe máy mang biển kiểm soát ba mươi bảy m một hai mươi bảy nghìn ba trăm bảy mươi
Chở theo một bao màu trắng dỉ nước và bốc mùi.
Qua kiểm tra phát hiện trong bao của đối tượng.
Vận chuyển là nội tạng, phụ phẩm động vật với tổng trọng lượng hơn 22 kg.
Tại thời điểm kiểm tra, đối tượng Nguyễn Lâm Hà sinh năm 1986.
Không xuất trình chứng minh được nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
Và khai đây là nội tạng lợn được mua ở huyện Đô Lương.
và vận chuyển bằng xe khách lên Kỳ Sơn.
để đưa đi tiêu thụ ở các xã Mường Tiếp, Mường Ải, huyện Kỳ Sơn.
Trước đó vào ngày 30 tháng 11 năm 2018.
Đối tượng Nguyễn Lâm Hà cũng từng bị lực lượng chức năng huyện Kỳ Sơn.
Xử phạt hành chính 3,5 triệu đồng cùng vì hành vi nêu trên.
Tối ngày 11 tháng 4, tại công viên 23 tháng 9, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Du lịch phối hợp với Hiệp hội Du lịch Tp Hcm.
Tổ chức khai mạc Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 15.
Với chủ đề Vui hè 2019.
Ngày hội du lịch được đánh giá là một trong những sự kiện thường niên.
Có quy mô và chuyên nghiệp của ngành du lịch thành phố.
Năm nay, Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã quy tụ hơn 150 gian hàng.
Của hơn 40 doanh nghiệp lữ hành, nhà hàng, khách sạn, vận chuyển.
Mua sắm, hàng không đến từ 30 tỉnh thành trên cả nước.
Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh năm 2019 được xem là cầu nối của các đơn vị.
Doanh nghiệp du lịch và khách tham quan nhằm kích cầu du lịch nội địa.
Tạo điều kiện và mở ra cơ hội cho các doanh nghiệp và địa phương gặp gỡ.
Tiếp cận hợp tác đi vào chiều sâu, đồng thời quảng bá và giới thiệu.
Các sản phẩm, dịch vụ du lịch đến với du khách trong và ngoài nước.
Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm Ngày Hàng không và Vũ trụ Thế giới.
Năm ngày sinh phi hành gia Yuri Gagarin, Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga.
Phối hợp cùng với Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam tổ chức chương trình hòa nhạc.
Với tên gọi Đại sứ nghệ thuật, đêm nhạc đã đem đến cho khán giả nhiều cảm xúc.
Chương trình hòa nhạc do hai nghệ sĩ từng đạt nhiều giải thưởng quốc tế.
Nghệ sĩ piano, và Alexei Vovchenko, nghệ sĩ clarinet. Biểu diễn gồm hai phần.
Phần 1 là sự phối kết hợp trình diễn của hai nghệ sĩ với hai loại nhạc cụ piano và clarinet.
Của các soạn giả nổi tiếng Robert Schumann, Igor Fyodorovich Stravinsky.
Phần hai gồm những tác phẩm âm nhạc dành cho piano, mang đến những giai điệu âm nhạc.
Lúc trầm lắng, trữ tình, lúc sôi nổi, nhiệt huyết, thu hút sự chăm chú lắng nghe và tán thưởng của khán giả.
Buổi hòa nhạc đã kết thúc trong sự cổ vũ nồng nhiệt và ấm áp tình hữu nghị Việt Nga.
Tình hữu nghị giữa nhân dân Việt Nam với bạn bè quốc tế.
Thưa quý vị và các bạn, trong những năm tháng chiến tranh chống Mỹ cứu nước.
Hậu phương miền Bắc đã hỗ trợ đắc lực, sức người, sức của cho miền Nam ruột thịt.
Góp sức vào đại thắng mùa xuân năm một nghìn chín trăm.
Để thế hệ trẻ ngày hôm nay hiểu hơn về cuộc sống bình dị, đời thường của nhân dân miền Bắc.
Chiều qua, tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam đã diễn ra triển lãm ảnh với chủ đề.
Hậu phương thời chiến giữa thế kỷ 20.
Triển lãm giới thiệu hơn 100 bức ảnh của nghệ sĩ Mầu Hoàng Thiết.
Được tác giả ghi nhận ở khắp các vùng miền trên cả nước.
Từ miền xuôi đến miền ngược, từ hậu phương đến tiền tuyến.
Hình ảnh các em học sinh đến trường, các chị em lao động sản xuất.
Thanh niên lên đường ra chiến trường, các chiến sĩ trên trận địa.
Những hình ảnh bình dị về các lãnh đạo Đảng, Nhà nước với quần chúng nhân dân.
Với phong trào kháng chiến, tất cả được hiện lên chân thực qua từng bức ảnh.
Qua đó phản ánh bức tranh sinh động của lịch sử dân tộc trong những năm tháng chiến đấu ác liệt nhất.
Để thế hệ trẻ ngày hôm nay hình dung một cách rõ ràng nhất về một thời kỳ gian khổ.
Nhưng cũng đầy hào hùng của cha anh.
Sẽ không dừng lại trong khuôn khổ một triển lãm tại Hà Nội.
Trong thời gian tới, các tác phẩm này sẽ được giới thiệu rộng rãi tại nhiều nơi.
Để tiếp tục kể những câu chuyện lịch sử đã được ghi lại dưới con mắt nghệ thuật.
Của một nghệ sĩ đại diện cho thế hệ thanh niên sẵn sàng đi đến bất cứ đâu khi Tổ quốc cần.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan văn hóa, các bảo tàng.
Để tiếp tục đưa các tác phẩm này của nghệ sĩ nhiếp ảnh Bầu Hoàng Thiết đến với các địa phương.
Đặc biệt là thông qua cái kênh của Bảo tàng Tuổi trẻ Việt Nam.
Đưa về.

Bối cảnh hiện nay thì chúng ta đang thực hiện cuộc vận động học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chúng tôi, cơ quan trung đoàn thì cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục.
truyền thống yêu nước lý tưởng cách mạng cho thế hệ trẻ
Và bằng những hình ảnh trực quan sinh động này.
Thế hệ trẻ sẽ thấy được rằng các thế hệ cha ông trước đây.
Chúng ta đã hy sinh cống hiến nhường nào cho đất nước.
Và thế hệ trẻ ngày nay sẽ tiếp tục học tập, lao động, phấn đấu.
Để xung kích tình nguyện xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Triển lãm chính là hoạt động thiết thực kỷ niệm 44 năm.
Ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Của Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Triển lãm mở cửa tự do cho công chúng tham quan.
Đến hết ngày 15 tháng 4 năm 2000.
Tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam, 36 Lý Thường Kiệt, Hà Nội.
Trong phần tin quốc tế, Thủ tướng Anh bảo vệ quyết định trì hoãn Brexit.
Lãnh đạo Mỹ, Hàn Quốc nhấn mạnh việc duy trì đối thoại với Triều Tiên.
Thủ tướng Anh Theresa May vừa bảo vệ quyết định trì hoãn tiến trình Anh rời khỏi EU.
Hay còn gọi là Brexit, và tìm kiếm một kế hoạch ra đi mang tính thỏa hiệp với công đảng đối lập.
Liên minh châu Âu EU hiện đã nhất trí hoãn Brexit thêm 6 tháng cho tới ngày 31 tháng 10.
Trong khi Thủ tướng Anh Theresa May sẽ tìm cách đạt được một thỏa thuận với Công đảng.
Với hy vọng sẽ giúp thỏa thuận Brexit được Hạ viện Anh thông qua.
Nếu thông qua thỏa thuận Brexit trước ngày 22 tháng 5.
Anh sẽ không phải tham gia các cuộc bầu cử Nghị viện châu Âu và chúng ta có thể rời EU vào ngày 31 tháng 5.
Mặc dù thừa nhận việc đạt được một thỏa hiệp với Công đảng Anh sẽ không hề dễ dàng.
Song bà May nhấn mạnh, nếu cả hai bên không chịu thỏa hiệp, Hạ viện sẽ rơi vào bế tắc.
Nước Anh sẽ phải tiến hành quá trình bầu cử châu Âu trong tình trạng hỗn loạn khi không biết liệu.
Nghị sĩ nào sẽ được bầu và giữ nhiệm kỳ trong bao lâu. Trong khi đó, Tổng giám đốc Quỹ tiền tệ quốc
Tế IMF, bà Christine Lagarde hôm qua đã hoan nghênh quyết định trì hoãn Brexit của EU.
Đồng thời nhấn mạnh quyết định của EU sẽ giúp tránh được một hậu quả khủng khiếp của một Brexit không.
Thỏa thuận, một tình huống làm gia tăng áp lực cho nền kinh tế toàn cầu.
Liên quan đến tiến trình phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên, trong cuộc gặp song phương tại.
Washington ngày hôm qua, lãnh đạo Mỹ và Hàn Quốc đã nhất trí cần duy trì đối thoại với Triều Tiên.
Để loại bỏ các vũ khí hạt nhân của Bình Nhưỡng.
ngoại truyền báo của bình nhưỡng
Phát biểu khi bắt đầu cuộc gặp song phương tại Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Donald Trump nhấn mạnh.
Đã có tiến triển đáng kể cũng như một mối quan hệ tốt đẹp đã được xây dựng với Triều Tiên. Ông bày.
Tỏ mong muốn tiếp tục thảo luận tổ chức đối thoại với Bình Nhưỡng và với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim.
Jong Un. Tuy nhiên, ông Trump cũng khẳng định vẫn duy trì các biện pháp trừng phạt hiện nay.
Thậm chí không loại trừ khả năng gia tăng các biện pháp trừng phạt.
Về phần mình, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in nhận định tình hình trên bán đảo Triều Tiên đã thay.
Đổi đáng kể sau cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều lần đầu tiên vào ngày 12 tháng 6 năm ngoái. Nhấn mạnh.
Tầm quan trọng của việc duy trì đà đối thoại, Tổng thống Moon Jae-in cho rằng cần sớm tổ chức cuộc. 북한의 완전한 비핵화의 최종적인 상태.
Gặp thứ ba giữa ông Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên. Chính phủ New Zealand vừa ban hành luật kiểm.
Soát súng đạn. Đạo luật này được đưa ra chưa đầy một tháng sau vụ xả súng nhằm vào hai đền thờ.
Hồi giáo khiến cho 50 người thiệt mạng.
Luật mới cấm lưu hành các loại súng máy bán tự động kiểu quân sự.
Giống như loại súng mà hung thủ đã sử dụng hôm 15 tháng 3 vừa qua. Chính phủ sẽ mua lại các.
Khẩu súng người dân đang sở hữu, cấm sử dụng, đồng thời phạt tù đối với các trường hợp vi phạm.
Luật trên nêu rõ các lệnh cấm được áp dụng đối với vũ khí bán tự động, các bộ phận có thể được sử.
Dụng để lắp ráp các vũ khí bị cấm. Theo chính phủ nước này, một giai đoạn quá độ trong tối thiểu.
6 tháng sẽ được áp dụng để bảo vệ những người sở hữu súng với mục đích tốt. Tuy nhiên,
Những người cố ý vi phạm luật mới sẽ bị phạt tù từ 2 đến 10 năm.
Mỹ và năm nước châu Âu vừa hối thúc Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tổ chức một cuộc họp khẩn cấp về.
Tình hình ở Sudan sau cuộc họ đảo chính quân sự lật đổ tổng thống nước này Omar al-Bashir.
Cụ thể, năm thành viên Liên minh châu Âu ở Hội đồng Bảo an gồm Pháp, Anh, Đức, Bỉ và Ba Lan đã cùng với Mỹ.
Ra đề xuất họp khẩn về tình hình Sudan. Phiên họp kín này dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 12 tháng 4 theo.
Giờ Mỹ. Trong khi đó, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã kêu gọi Sudan tiến hành chuyển.
Giao quyền lực một cách dân chủ, đáp ứng nguyện vọng của người dân Sudan sau khi Tổng thống Omar.
Al-Bashir bị quân đội phế truất. Cùng ngày, Liên minh châu Phi AU cũng lên tiếng chỉ trích cuộc đảo.
Chính tại Sudan lật đổ Tổng thống Omar al-Bashir, đồng thời kêu gọi các bên liên quan kiềm chế và bình tĩnh.
Liên minh châu Âu EU vừa cho biết.
Các nước thành viên khối này đã mở đường cho việc tiến hành đàm phán thương mại với Mỹ.
Chấm dứt nhiều tháng bế tắc do sự phản đối của Pháp.
Cụ thể, EU đã thống nhất hai sứ mệnh trong cuộc đối thoại sắp tới với Mỹ, đó là giảm thuế nhập.
Khẩu hàng hóa công nghiệp và nới lỏng các quy định cho phép các công ty tại hai bên đáp ứng tiêu.
Chuẩn của Mỹ hoặc EU. Hai nội dung này dự kiến sẽ được thông qua chính thức tại cuộc họp của các.
Bộ trưởng Nông nghiệp EU vào ngày 15 tháng 4 tới tại Bruxelles. Hồi tháng 7 năm ngoái, EU và Mỹ.
Đã nhất trí ngừng các động thái thương mại gây căng thẳng sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump quyết định.
Không áp thuế đối với ô tô nhập khẩu EU. Tuy nhiên, căng thẳng giữa hai bờ Đại Tây Dương lại gia tăng.
Khi Mỹ mới đây áp thuế đối với một số hàng hóa của EU với tổng giá trị lên tới 11 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó có máy bay thương mại cỡ lớn, phụ tùng máy bay.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chương trình thời sự của truyền hình nhân dân cũng đã kết.
Thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái, chào tạm biệt.